Tại Gia Lai, công ty thủy điện Yali và công an hai tỉnh Gia Lai, Kon Tum vừa tổ chức hội nghị sơ kết 8 năm thực hiện quy chế phối hợp bảo đảm an ninh, an toàn ngành điện.
Công ty Thủy điện Ialy có nhiệm vụ quản lý vận hành 3 nhà máy thủy điện trên hệ thống sông Sê San từ Kon Tum đến Gia Lai với tổng công suất hơn 1.800 MW.
Sản lượng điện cung cấp hàng năm hơn 5 tỷ kwh.
Ngoài nhiệm vụ phát điện, các công trình còn đóng vai trò điều tiết nguồn nước, chống hạn, chống lũ cho cả vùng Bắc Tây Nguyên và Đông Bắc Campuchia.
Do vậy, công tác đảm bảo an toàn trong quá trình quản lý, vận hành luôn được đặt lên hàng đầu.
Trong đó giữ vai trò nòng cốt là lực lượng công an tỉnh Gia Lai và Kon Tum.
Qua 15 năm phối hợp bằng nhiều hình thức tuyên truyền vận động, xây dựng các phương án, tổ chức chặt chẽ giữa lực lượng chuyên trách với lực lượng chủ quản và chính quyền địa phương.
Đã góp phần giúp cho đơn vị chủ quản làm tốt công tác quản lý, điều hành, không để xảy ra các sự cố ảnh hưởng đến quy trình sản xuất điện.